Công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã thi hành quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với một đối tượng sinh năm 1994, ngụ tại xã Đa Nhim, huyện Lạc Dương để điều tra về hành vi phá rừng.
Lấn chiếm đất lâm nghiệp tại tiểu khu 132 xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương.
Cơ quan công an đang tiếp tục triệu tập 7 đối tượng khác lên lấy lời khai, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã phản ánh vụ phá rừng phòng hộ quy mô lớn tại khu vực tiểu khu 132.
Tại đây có 94 cây thông nhiều năm tuổi, đường kính gốc từ 30 đến 95 cm bị cưa hạ trên diện tích hơn 6.700 m hai.
Chữ lượng gỗ thiệt hại hơn 141 mét khối.
Văn phòng Chính phủ đã có công văn truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các cơ quan chức năng địa phương điều tra xử lý nghiêm.
Các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật, kiểm điểm xem xét trách nhiệm các cơ quan liên quan.
trong việc để xảy ra phá rừng phòng hộ tại tiểu khu một trăm ba mươi hai huyện lạc dương